Theo nguồn tin từ Công an tỉnh Bình Dương cho biết, liên quan đến vụ nhiều thanh niên hỗn chiến vào chiều ngày 1 tháng 12 tại thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đến sáng nay mùng 2 tháng 12, các đối tượng có liên quan đã ra đầu thú trình diện tại cơ quan công an.
Vụ việc có nhiều thanh niên hỗn chiến xảy ra vào khoảng 17 giờ chiều ngày 1 tháng 12 tại đường Trần Đại Nghĩa, khu phố Bình Hòa 2, phường Tân Phước Khánh.
Vụ việc đã khiến một nạn nhân 22 tuổi quê tại An Giang tử vong tại chỗ và một người khác bị thương nặng.
Sau khi thấy hai nạn nhân nằm bất động trên đường thì một trong hai nhóm đã bỏ đi.
Phát hiện vụ việc, người dân đã tích cực hỗ trợ đưa hai nạn nhân đi cấp cứu và trình báo cơ quan công an.
Hiện nay vụ việc vẫn còn được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.